Cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Ngãi vừa cho biết, các ngành của địa phương này vừa phát hiện trên bờ biển của xã Đức Thắng, huyện Mộ Đức xuất hiện chất thải màu đen, dẻo, vón cục, có chiều dài hơn 1 km.
Hiện các chất thải này vẫn tiếp tục tấp vào vùng biển và có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường xung quanh.
Ngày 15 tháng 5, cơ quan chức năng và chính quyền địa phương đã kiểm tra thực tế khu vực bờ biển thôn Tân Định xuất hiện chất lạ bất thường.
Theo người dân địa phương, những ngày trước, nhiều cụm chất thải màu đen, dẻo mềm theo sóng biển trôi giạt vào bờ.
Chất thải đen có mùi như dầu, nhựa đường tấp đầy bãi tắm Định Tân.
Kiểm tra bước đầu của cơ quan chức năng về chất thải dầu loang kéo dài hơn 1 km, rộng 3 m dọc bờ biển.
Chất thải dày đặc tấp vào bờ có mùi hôi. Ngành chức năng đã khảo sát lấy mẫu để phân tích đánh giá mức độ độc hại của loại chất thải này.
Hiện chính quyền địa phương tổ chức thu gom chất thải lạ tránh gây ô nhiễm môi trường.
Trong khi chờ kết quả của đơn vị kiểm nghiệm, chính quyền địa phương khuyến cáo người dân không đánh bắt cá vùng biển khu vực có chất thải để bảo đảm an toàn.